Nhân kỷ niệm 20 năm ngày thành lập lực lượng Cảnh sát biển Việt Nam, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, cùng dự có Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Mươi năm qua, dù ở đâu, trong bất kỳ hoàn cảnh nào, lực lượng cảnh sát biển Việt Nam luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước, quân đội và nhân dân.
Chủ động sáng tạo hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền, quyền chủ quyền, quyền tài phán quốc gia, an ninh an toàn trên biển đảo của Tổ quốc.
Giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để xây dựng và phát triển đất nước, giám sát chặt chẽ các tàu, giàn khoan của nước ngoài đi qua hoạt động khu vực biển Việt Nam.
Xua đuổi tàu cá nước ngoài vi phạm và tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng yêu cầu lực lượng cảnh sát biển báo cáo cụ thể những khó khăn, hạn chế nhằm đưa ra một số chủ trương biện pháp.
Thời gian tới, nhiệm vụ của cảnh sát biển Việt Nam còn nhiều khó khăn phức tạp.
Lực lượng Cảnh sát biển Việt Nam sẽ tiếp tục quán triệt sâu sắc quan điểm, đường lối của Đảng, chính sách và pháp luật của nhà nước về xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tập trung lãnh đạo, chỉ đạo công tác nắm bắt, đánh giá, dự báo đúng tình hình, nhất là tình hình trên biển.
Để kịp thời tham mưu với Đảng, Chính phủ, Quân ủy Trung ương về đối sách xử lý tình huống, không để bị động bất ngờ.
Trước đó, Thủ tướng đã thăm lực lượng cảnh sát biển và trồng cây lưu niệm tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.